Hiện nay nhiều sinh viên đại học cao đẳng sau khi ra trường không có việc làm.
Trong khi nhiều doanh nghiệp và nhà máy thì lại thiếu lao động.
Trước thực tế đó, thời gian qua, các cơ sở đào tạo nghề ở Quảng Bình đã chú trọng công tác dạy nghề.
Gắn với địa chỉ cụ thể nhằm giúp người lao động sớm có việc làm ổn định.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Đối với nhiều bạn trẻ, việc lựa chọn cho mình một ngành nghề phù hợp với năng lực của bản thân.
Đáp ứng nhân lực của xã hội thực sự là vấn đề hết sức khó khăn.
Thay vì chọn con đường vào đại học, cao đẳng, nhiều thanh niên tại Quảng Bình đã tìm đến các trường dạy nghề.
Để học những nghề phù hợp, vừa tiết kiệm chi phí học tập và sau khi ra trường lại sớm có việc làm.
Vì học nghề là thời gian ngắn, học phí cũng ít và mình sau khi mình học ra trường thì mình sẽ có công việc ngay.
Thời gian qua chúng tôi xác định nghề du lịch.
Đó là nghề đào tạo mũi nhọn.
Của nhà trường nó cũng phù hợp với xu hướng phát triển hiện nay của tỉnh Quảng Bình.
Do vậy thời gian qua, số lượng học sinh về nghề du lịch của chúng tôi là chiếm khoảng 80%.
Và chúng tôi thường tổ chức đào tạo ở các cái hệ trung cấp và đặc biệt là các cái hệ đào tạo sơ cấp và đào tạo thường xuyên.
Cho các học viên và học sinh trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Tỉnh Quảng Bình hiện có 22 cơ sở đào tạo nghề.
Từ năm 2016 đến năm 2018, các trường nghề đã đào tạo được hơn 35.000 lao động.
Tỷ lệ có việc làm chiếm 80.
Thời gian qua, ngoài việc đào tạo nghề theo nhu cầu thị trường lao động tại địa phương.
Nhiều trường nghề đã liên kết với các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Để đào tạo lao động theo đơn đặt hàng.
Từ đó giúp các học viên khi ra trường có được công việc ổn định.
Cái cốt lõi là người lao động khi đào tạo ra có việc làm ngay.
Và doanh nghiệp tuyển dụng được người lao động phù hợp với dây chuyền công nghệ.
Mục tiêu sản xuất của doanh nghiệp.
Nhưng mà điều quan trọng là tiết kiệm được cái nguồn lực của xã hội, tức là không lãng phí.
Có thể thấy việc chú trọng công tác đào tạo nghề cho lao động và thị trường lao động việc làm.
Đào tạo nghề gắn với địa chỉ cụ thể tại Quảng Bình là hướng đi đúng đắn, mang lại hiệu quả cao.
Điều này không chỉ có lợi cho nhà trường, doanh nghiệp mà còn nâng cao hiệu quả, chất lượng đào tạo nghề.
Góp phần giải quyết việc làm ngay cho sinh viên sau khi ra trường.